Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa vừa có kết luận xử lý đất đai đối với dự án công viên văn hóa, giải trí thể thao Nha Trang Sao, thành phố Nha Trang.
Theo đó, tỉnh sẽ công khai thông tin về việc thực hiện thu hồi đất dự án này sau khi đã hết thời gian 24 tháng kể từ ngày chấm dứt hoạt động.
Dự án công viên văn hóa giải trí thể thao Nha Trang Sao, thành phố Nha Trang được cấp chứng nhận đầu tư từ tháng 3 năm 2000.
Vốn đầu tư lên đến 33 triệu đô la trên tổng diện tích hơn 130.000 m2, trong đó có gần 60.000 m2 mặt nước.
Dự án được khởi công vào đầu năm 2014, tuy nhiên quá trình thi công đã bị chậm tiến độ, chủ đầu tư đã lấn chiếm trái phép 2,3 ha vịnh Nha Trang.
Năm 2019, tỉnh Khánh Hòa đã thu hồi đất dự án Nha Trang Sao để giao cho Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Khánh Hòa quản lý.
Theo Luật đất đai năm 2013 quy định, khi thu hồi thì phải có thời gian gia hạn cho chủ đầu tư 24 tháng.
Để xử lý tài sản trên đất. Trong thời gian 24 tháng, nếu chủ đầu tư không xử lý thì nhà nước mới bắt đầu thực hiện thu hồi theo quy định.